Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai cho biết vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lã Thị Vân.
Trú tại phường Yên Thế, thành phố Pleiku để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó Vân có quen biết với bà Nguyễn Thị Nguyện trú tại thành phố Pleiku nên đã nhiều lần nhờ bà Nguyện.
Vay tiền để đầu tư làm ăn kinh doanh. Quá trình vay tiền, Vân đều trả tiền gốc và lãi theo cam kết.
Đến vào khoảng đầu năm 2021, số tiền Vân còn nợ của bà Nguyện là 900 triệu đồng.
Vào ngày 16 tháng 9, Vân cùng chồng thỏa thuận bán nhà cho bà Nguyện với số tiền 2,9 tỷ đồng.
Trong đó đã trừ số tiền 900 triệu đồng đã nợ từ trước. Do giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Căn nhà trên đang thế chấp vay tại ngân hàng An Bình chi nhánh huyện Chư Sê nên phải rút bìa đỏ.
Thế chấp mới sang tên được. Vào ngày 11 tháng 10 năm 2021, khi bà Nguyện đã đưa số tiền 1,951 tỷ đồng.
Thì để trả tiền vay ngân hàng, rút bìa đỏ sang tên theo thỏa thuận. Tuy nhiên, khi biết tiền đã.
Được nộp vào tài khoản, Vân đã chiếm đoạt số tiền trên để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Rồi cắt liên lạc và bỏ trốn.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng.
Trong vụ án hình sự cối gây thương tích và gây dối trật tự công cộng xảy ra tại quán Lucy Pub.
Thuộc khu đô thị Phúc Sơn, xã Thượng Trưng, huyện Vĩnh Tường.
Trước đó, hai nhóm thanh niên gồm khoảng 20 người đến quán.
Luxipap ăn uống rồi xảy ra mâu thuẫn, sau đó hai nhóm lao vào đánh nhau làm bốn người bị thương tích.
Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã quyết định khởi tố.
Vụ án hình sự cối gây thương tích và gây dối trật tự công cộng, bước đầu ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với bốn đối tượng gồm Phan Văn Quang, Đỗ Văn Khánh, Vũ Hoài Nam và Bùi Đức Mạnh cùng chú tại huyện Vĩnh Tường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bộ Lao động Thương minh và Xã hội đã có công văn hỏa tốc chỉ đạo về việc một phụ nữ ở Đồng Tháp tử vong khi nâng ngực.
Ở bệnh viện 1A thuộc Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng tp hcm.
Theo đó, Bộ Lao động Thương minh và Xã hội yêu cầu Cục Bảo trợ xã hội khẩn trương kiểm tra xác minh nguyên nhân vụ việc.
Chỉ đạo bệnh viện 1A quan tâm hậu sự chú đáo cho nạn nhân và phối hợp với các cơ quan chức năng.
Làm rõ nguyên nhân, báo cáo bằng văn bản gửi về bộ trước mười giờ vào ngày hôm nay ngày 21 tháng 3.
Như ANTV đã đưa tin trước đó vào ngày 18 tháng 3, nạn nhân được phẫu thuật nâng ngực theo lịch hẹn trước.
Đến hơn 16 giờ cùng ngày, người nhà bất ngờ được thông báo nạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch.
Khi người nhà vào phòng đã thấy nạn nhân tím tái, nghi ngờ đã tử vong từ trước đó.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an Tân Bình và lực lượng pháp y đã có mặt tại hiện trường để tiến hành điều tra và giải phẫu tử thi.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Vừa phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển trái phép số lượng lớn ma túy.
Vào chiều ngày 17 tháng 3 tại km 29 500 quốc lộ 34 thuộc địa phận xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 30 E 59239 lưu thông theo hướng Bảo Lâm Cao Bằng.
Thành phố Hà Giang có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Lái xe không chấp hành.
Mà tăng ga nhằm tẩu thoát, buộc tổ công tác phải triển khai các biện pháp khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra lái xe là Trần Văn Dũng, đi cùng trên xe là Đỗ Văn Viên cùng chú tại huyện Đan Phượng.
Thành phố Hà Nội. Tiến hành kiểm tra trong cốp xe phát hiện cất giấu một bao tải, bên trong có 14 bánh heroin.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của một người đàn ông tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Khi đang chân nhường vận chuyển thì bị bắt giữ.
Liên quan đến vụ việc hai nhóm.
Gồm hàng chục.
Thanh niên hỗn chiến đuổi đánh nhau xảy ra tại khu vực khu đô thị Đô Nghĩa, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội.
Công an quận Hà Đông đã tạm giữ 18 thanh thiếu niên trong vụ việc.
Trước đó vào khoảng 22 giờ đêm ngày 19 tháng 3, hai nhóm chủ yếu là nam thanh niên ở độ tuổi 14 đến 22 tuổi.
Sử dụng vũ khí là giáo dài tự chế xông vào ẩu đả với nhau, có người đã bị thương và gục ngã.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tổ chức lực lượng xuống hiện trường ngăn chặn cuộc hỗn chiến.
Đồng thời truy bắt các đối tượng tham gia ẩu đả.
Quá trình xác minh làm rõ, cơ quan công an đã tạm giữ 18 thanh thiếu niên liên quan tới vụ việc.
Đồng thời triệu tập các đối tượng còn lại. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hướng từ Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc bắt giữ.
Vào chiều ngày 20 tháng 3, đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc nhận được tin có một đoàn xe phân khối lớn chạy tốc độ cao trên quốc lộ 1.
Hướng từ Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát giao thông phối hợp với tổ phòng chống đua xe của phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ chặn bắt.
Cảnh sát đã mật phục ghi hình, đo tốc độ nhóm người lái xe phân khối lớn trên.
Và khi nhóm này chạy xuống hầm chui nút giao thông Đại học Quốc gia tp hcm, phường Linh Trung, tp Thủ Đức.
Lực lượng chức năng đã dùng xe tải chặn đường và ập vào vây bắt, đưa người và phương tiện về trụ sở để điều tra xử lý.
Các lỗi chạy vào đường cấm, chạy quá tốc độ, gắn biển số không đúng quy định.
Từ ngày hôm nay ngày 21 tháng 3, học sinh tại nhiều địa phương trên cả nước sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề nghị các trường đón học sinh các khối 7, 8, 9, 10, 11 và 12 trên địa bàn thành phố học tập trực tiếp tại trường.
Tại Hà Giang, trẻ em mầm non các huyện ngoại trừ Bắc Quang, Quang Bình, Vị Xuyên, thành phố Hà Giang và học sinh tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn toàn tỉnh sẽ quay trở lại học trực tiếp.
Tương tự tại Bắc Ninh, căn cứ với tình hình dịch bệnh tại địa phương, nhà trường sẽ cho học sinh đi học trực tiếp.
Khi tổ chức dạy học trực tiếp, các trường sẽ chỉ dạy học một ca vào buổi sáng.
Đắk Lắc cũng vừa gửi văn bản yêu cầu các trường tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh lớp 9 và lớp 12 từ ngày 21 tháng.
Nhằm nâng cao năng lực cho học sinh cuối cấp chuẩn bị thi tuyển sinh, thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Còn tại Nghệ An, từ ngày 4 tháng 4, học sinh các cấp học trên toàn tỉnh sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Viên ma túy tổng hợp, 1 kg ma túy đá là số vật chứng.
Mà công an tỉnh Điện Biên vừa thu được khi bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy chỉ trong vòng 1 giờ đồng hồ.
Tối qua tại tổ dân phố số 7 thị trấn Mường Ảng, công an huyện Mường Ảng bắt quả tang Hờ Ali mua bán trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ là 1.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một điện thoại.
Trước đó chỉ một tiếng đồng hồ, tại km số 377+300 quốc lộ 6, tổ công tác phát hiện đối tượng Lò Văn Đảng.
Đang cất giấu trong ba lô một bọc màu xanh, bên trong có chứa khoảng 1 kg ma túy đá.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ban hành cáo trạng truy tố Phan Thị Tứ.
Trú tại huyện Cẩm Mỹ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Khoảng tháng 3 năm ngoái, Tư làm quen với một người đàn ông 63 tuổi trú tại thành phố Biên Hòa.
Tư đã bí mật quay lại cảnh quan hệ giữa hai người để thực hiện ý định tống tiền.
Đến ngày 11 tháng 4 năm 2021.
Tư làm giả kết quả siêu âm có thai, dùng clip nóng đe dọa yêu cầu nạn nhân đưa 300 triệu đồng.
Trong lúc hai bên đang thực hiện giao dịch tại một quán cà phê thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Thì Tư bị công an bắt giữ.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội bằng nhiều thủ đoạn tinh vi khác nhau.
Đã có nhiều nạn nhân sập bẫy với số tiền lớn làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Để hạn chế hoạt động và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, phòng ngừa với các loại tội phạm theo khuyến cáo của lực lượng công an.
Người đàn ông này vừa bị các đối tượng lừa đảo sử dụng công nghệ cao chiếm đoạt tài sản.
Qua khai báo của nạn nhân, đối tượng tự xưng là cán bộ công an.
Thông báo về việc người này liên quan tới một đường dây tội phạm lừa đảo.
Và rồi dưới sự dẫn dắt của đối tượng, người này đã làm theo mọi yêu cầu.
Thực hiện các giao dịch chuyển khoản cho đối tượng với số tiền hơn 500 triệu đồng. Lúc đó thì họ yêu cầu tôi là khoảng 4 giờ là lấy hết cái sổ tiết kiệm của tôi đi chuyển sang banking. Rồi sau đó về là họ yêu cầu là truy cập một cái phần mềm của họ, và sau đó thì khai báo mọi thông tin của.
Còn thanh niên này lại bị lừa đảo với một thủ đoạn khác.
Do dịch bệnh không có việc làm nên người này lên mạng tìm hiểu và được một đối tượng mời kinh doanh online.
Những đơn hàng đầu tiên, người này được đối tượng thanh toán tiền hoa hồng đầy đủ để tạo niềm tin.
Sau đó, bằng những thủ đoạn tinh vi, đối tượng đã chiếm đoạt của nạn nhân hơn 30 triệu đồng. Là càng lên cao thì lại càng tiền càng lớn, mình rất tiếc, mình tiếc số tiền trước.
Mình càng lên mình hay mất tiền mà.
Là mình này đuổi theo đến nỗi là đến 30 triệu là mình là ngờ đã là mình bị lừa rồi.
Ghi nhận từ đầu năm 2022, trên địa bàn Nghệ An liên tiếp xảy ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng công nghệ cao với số tiền lớn.
Mặc dù đã được các lực lượng chức năng cảnh báo nhiều lần.
Nhưng theo ghi nhận đã có không ít người dân trên địa bàn mất hàng tỷ đồng.
Vì những thủ đoạn lừa đảo tưởng chừng như đã cũ.
Thường khi mà các đối tượng thường xuyên yêu cầu.
Là phải kết nối liên tục. Thì đấy là một cái dấu hiệu, những cái dấu hiệu đặc trưng của loại tội phạm này.
Thì chúng ta cần phải tỉnh táo là tạm thời ngắt điện thoại, ngắt kết nối.
Đồng thời là cung cấp và trao đổi với cơ quan công an nơi gần nhất.
Để chúng ta nhận biết cái loại thủ đoạn này và phục vụ cho công tác điều tra xác minh của cơ quan công an.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ triển khai các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Thì hơn hết mỗi người dân cần phải xuất phát từ chính ý thức cảnh giác.
Phòng ngừa tội phạm trong quá trình sử dụng mạng xã hội và các thiết bị công nghệ.
Cùng nhau đẩy lùi tình trạng tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao ra khỏi đời sống.
Một tụ điểm lắc bầu cua ăn tiền có nhiều đối tượng tham gia tại phường 8.
Thành phố Cà Mau đã bị triệt xóa vào khoảng 11 giờ đêm qua.
Hai đối tượng bị tạm giữ trong đó có 5 nữ.
Kiểm tra tại hiện trường và trên người các đối tượng.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ một bộ bầu cua, trên 10 triệu đồng cùng một số tang vật khác. Tụ điểm lắc.
Bầu cua ăn tiền này nằm trong con hẻm, bên ngoài được bố trí cảnh giới.
Thời gian hoạt động thường vào ban đêm, vụ việc đang được tiếp tục xử lý.
Công an cơ sở tăng ca vì nhân dân phục vụ giờ đây đã trở nên quen thuộc.
Đối với mỗi người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Không chỉ giúp người dân giải quyết mọi vấn đề liên quan đến thủ tục hành chính giấy tờ.
Mà qua đó công tác nắm hộ, nắm người, nắm tình hình khu dân cư cũng được sâu sát và chặt chẽ hơn.
Rất nhiều vụ việc, những đối tượng phạm tội lẩn trốn ở khu dân cư đã được phát hiện kịp thời.
Cho thấy hiệu quả thực sự mà mô hình này mang lại.
Đối tượng Trương Văn Hiếu, chú huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, vừa bị Tòa án Nhân dân huyện Sơn Tịnh.
Kết án 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Trong thời gian chờ thi hành án phạt tù, Hiếu đã tự ý bỏ trốn khỏi địa phương.
Những tưởng ra Đà Nẵng sẽ yên ổn lẩn trốn, nhưng Hiếu vẫn bị công an phường Hòa Thuận Đông bắt giữ.
Chính việc tăng ca gần gũi cơ sở của các chiến sĩ công an phường đã khiến Hiếu.
Cũng như những kẻ phạm tội khác không có cơ hội lẩn trốn tại Đà Nẵng.

ngoài dự hành chính vào ban đêm công an phường cảnh sát khu vực đã tranh thủ xuống cơ sở nắm tình hình
tâm tư nguyện vọng của người dân để từ đó có biện pháp quản lý chặt chẽ hơn địa bàn mình phụ trách

Mô hình tăng ca ở cơ sở sau một thời gian đã trở thành phong trào.
Rộng khắp. Ngoài giờ hành chính, vào ban đêm, công an phường, cảnh sát khu vực đã tranh thủ xuống.
Cơ sở nắm tình hình, tâm tư nguyện vọng của người dân để từ đó có biện pháp quản lý chặt chẽ hơn địa bàn mình phụ trách. Là một tổ trưởng ở khu dân cư, bà Phan Thị Hàn cảm nhận rất rõ sự đổi thay của khu vực khi ngày ngày đều có hình bóng của những chiến sĩ công an. Rồi sát sao với nhân dân với tổ trưởng. Tăng thêm ca như thế này thì tất cả bà con nhân dân trong địa bàn, trong khu dân cư thì ai cũng mừng, họ yên tâm.
Đó là điều mà quý nhất đối với nhân dân.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2022 đến nay, hàng chục đối tượng khả nghi xuất hiện ở địa bàn đã được công an các phường phát hiện bắt giữ.
Cùng với đó, những nguồn tin có giá trị được nhân dân cung cấp giúp ngăn chặn kịp thời những vụ ẩu đả, đánh nhau hay trộm cắp tài sản.
Người dân cũng đã tự giác giao nộp vũ khí, công cụ hỗ trợ.

Điều khiến người dân khu vực rất an tâm.
Chính sự tin tưởng của nhân dân sẽ giúp đỡ và hỗ trợ lực lượng công an rất nhiều trong việc giữ gìn đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
hộ khẩu thường trú tại trung cư
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Viết Trung, sinh năm.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, cao 1m68 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Liên Hoa, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.